Tại thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh ủy Bình Dương đã tổ chức hội nghị triển khai đề án sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Theo nghị quyết số 18 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Theo đề án, từ năm 2018 đến năm 2021, tỉnh Bình Dương thực hiện tinh giản biên chế đạt tỷ lệ tối thiểu bằng 28,68% so với biên chế được giao năm 2017.
Đề án cũng chú trọng nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ, công chức viên chức và tinh gọn các chức danh không chuyên trách cấp xã, các chức danh ở ấp, khu phố.
Lãnh đạo tỉnh Bình Dương yêu cầu các cấp ủy, tổ chức đảng, các sở, ban, ngành trong tỉnh nhanh chóng xác định lộ trình, bước đi thích hợp, không làm xáo trộn bộ máy.
Thực hiện tinh giản những người không làm được việc, hạn chế về trình độ, năng lực và tiếp tục tuyển dụng những người có trình độ, có đức, có tài vào làm việc nhằm đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ được giao.